các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của không khí lạnh nên vẫn có thời tiết nắng ráo với mức nhiệt cao hơn, đạt ngưỡng 21 đến 32 độ. Ở phía Nam, gió Tây Nam đầu mùa suy yếu, rãnh áp thấp cũng không còn hoạt động.
Nên cả Tây Nguyên và Nam Bộ chỉ còn mưa ở một vài nơi về chiều và tối.
Trong ngày trời nắng sớm và cường độ mạnh, nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên.
Từ 30 đến 33 độ, còn ở Nam Bộ sẽ ở mức 31 đến 34 độ.
Riêng tại miền Đông Nam Bộ có nơi vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng cục bộ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa phổ biến không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 5, đêm tăng lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, với nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 3, cấp 4, biển động nhẹ, nhiệt độ từ 26 đến 33 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, đêm và sáng trời rét.
Nhiệt độ từ 17 đến 22.